Với 270 ca nhiễm COVID-19 trong tổng số gần 100 triệu dân, hệ số lây nhiễm dịch bệnh ở Việt Nam đang thuộc nhóm thấp nhất thế giới.
Việt Nam có những nhân tố quan trọng nào để tạo nên sự thành công trong công cuộc đẩy lùi dịch bệnh COVID-19?
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, nhóm phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Ki Dong Park.
Trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Từ ngày 16 tháng 4 tới nay, Việt Nam chưa ghi nhận thêm một ca mắc bệnh nào mới với dịch bệnh COVID-19.
Ông đánh giá như thế nào về các kết quả Việt Nam đã đạt được?
Đầu tiên, tôi muốn được chúc mừng Việt Nam vì những thành công mà Việt Nam đã đạt được trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với dân số đông, nhưng chỉ có một phần rất nhỏ dân số của Việt Nam mắc dịch bệnh này, khi chỉ ghi nhận có 270 ca dương tính.
Trong số đó, hơn 80% các trường hợp đã được điều trị khỏi.
Và xuất viện. Và từ ngày 16 tháng 4 tới nay, Việt Nam chưa ghi nhận thêm một ca mắc nào mới.
Tôi phải nói là Việt Nam có ba nhân tố quan trọng để tạo nên những thành công như hiện nay.
Đó là sự đầu tư trong suốt quãng thời gian có tên gọi là giai đoạn thời bình của hệ thống y tế dự phòng.
Thứ hai là việc kích hoạt sớm hệ thống đáp ứng dịch bệnh.
Và thứ ba là các cách tiếp cận toàn xã hội.
Không có trường hợp nào mắc mới với COVID-19, nhưng hiện có một số trường hợp lại đang dương tính lại với loại virus này.
Theo ông, Việt Nam cần làm gì trong giai đoạn hiện nay?
Đối với các trường hợp dương tính lại thì không chỉ Việt Nam mà một số quốc gia khác cũng đã có báo cáo về những trường hợp này.
Nguyên nhân có thể là do người bệnh chưa khỏi bệnh hoàn toàn.
Trong quá trình điều trị, chưa đào thải hết mầm bệnh, virus vẫn còn tồn tại trong cơ thể.
Đây là một loại virus mới và chúng ta vẫn còn nhiều điều chưa biết về nó.
Nhiều trường hợp dương tính lại, nhưng sau đó lại trở về âm tính.
Đối với các bệnh nhân này, cần phải tiếp tục theo dõi chặt chẽ và cách ly sau khi xuất viện.
Việt Nam đã đạt được nhiều thành công trong cuộc chiến này. Tuy nhiên, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc.
Chúng ta cần tiếp tục cố gắng, nỗ lực với các công tác phòng chống dịch bệnh.
Cần tiếp tục thực hiện các biện pháp cơ bản như đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay.
Hạn chế các hoạt động tập trung đông người ở các khu vực công cộng.
Và giữ khoảng cách giãn cách an toàn để bảo vệ bản thân.
Cộng đồng và xã hội.